Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Chí Thông, sinh năm 1998, trú ở An Giang, để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, tối ngày 5 tháng 12 vừa qua, tại địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom, đối tượng Nguyễn Trí Thông đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người ông Nguyễn Văn Hoàng, 64 tuổi để cướp xe ôm.
Sau khi gây án, Thông cướp xe tẩu thoát. Ông Hoàng bị thương nặng đã được người dân phát hiện, đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Đối tượng Thông đã bị lực lượng công an bắt giữ sau hơn 30 phút gây án, khi đối tượng này đang điều khiển xe máy vừa cướp được đến một tiệm sửa xe trên địa bàn phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa để giao bán.